Từ đầu tháng 4, thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Mọi công tác của tri bộ và tổ dân phố số 10 phường Liễu Giai, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đều gặp khó khăn.
Vì không thể tập trung đông người và hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp.
Ông Thúy đã ngay lập tức nảy ra sáng kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội.
Thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả.

Trong nhóm Zalo đều nhận được khi văn bản đó được ban hành. Vậy là ngay lập tức, hơn 300 hộ dân trên đã lần lượt tham gia vào các nhóm của tổ dân phố trên mạng xã hội.
thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả
ông thúy đã ngay lập tức nảy ra sang kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội
thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả
ông thúy đã ngay lập tức nảy ra sang kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội

ông thúy đã ngay lập tức nảy ra sang kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội
thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả
ông thúy đã ngay lập tức nảy ra sang kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội
thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

ông thúy đã ngay lập tức nảy ra sang kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội

ông thúy đã ngay lập tức nảy ra sang kiến thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội
thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

thông qua điện thoại để có thể thông tin và triển khai các công việc được kịp thời và hiệu quả

Cũng đã được tham gia và qua cái việc là các đồng chí lãnh đạo Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân phường, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường tham gia vào các nhóm Zalo của các tổ dân phố, đặc biệt là tại tổ dân phố 10. Thì.
Tất cả những nội dung mà có những tâm tư, những kiến nghị, những phản ánh của người dân thì.
Khi phản ánh trên nhóm Zalo thì chúng tôi đã kịp thời nắm bắt và cũng kịp thời giải quyết.
Cũng thông qua công tác nắm bắt tình hình địa bàn từ phía các tổ dân phố.
Mà ngay khi vừa thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Ủy ban nhân dân phường Liễu Giai đã nhanh chóng thống kê được số lượng các hộ dân chịu ảnh hưởng do đại dịch Covid-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân phường đã huy động đóng góp được 198 triệu đồng tiền mặt và hàng ngàn nhu yếu phẩm cần thiết.
Kịp thời trao trợ cấp và tặng quà tới 759 lượt người thuộc diện cách ly y tế.
Hộ thoát nghèo, hộ cận nghèo, người khuyết tật, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Người lao động tự do bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Hình thức thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội.
Không phải là mới, nhưng trong tình hình và điều kiện phòng chống dịch ở Việt Nam hiện nay.
Thì đây thực sự là một kênh thông tin liên lạc và hoạt động đơn giản mà hiệu quả.
Thưa các đồng chí và các bạn, đại dịch vẫn diễn biến phức tạp, chưa thể nói trước điều gì.
Tuy nhiên, như tinh thần của Đảng và Nhà nước là coi sức khỏe và tính mạng của con người là trên hết.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Chắc chắn sẽ không ai bị bỏ lại phía sau.
Với những kết quả đã đạt được có thể thấy.
Trong nguy hiểm và thách thức, chỉ cần có sự đồng lòng nhất trí của toàn Đảng, toàn dân.
Việt Nam chúng ta chắc chắn sẽ chiến thắng đại dịch.